Tại Hà Giang đã khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 17, nhiệm kỳ 2020-2025.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng nhấn mạnh, Hà Giang cần phát triển du lịch dựa trên bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống.
Giữ gìn cảnh quan thiên nhiên, nhất là trên vùng công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn.
Thực hiện có hiệu quả các chương trình giảm nghèo nhanh, bền vững, huy động các nguồn lực xã hội xây dựng nhà cho hộ nghèo.
Gia đình người có công, đảm bảo không để ai bị bỏ lại phía sau.
Bên cạnh kết quả đạt được, Đảng bộ tỉnh Hà Giang cũng cần phải thẳng thắn nhìn nhận những hạn chế.
Khuyết điểm cần khắc phục, những chỉ tiêu chưa đạt của nhiệm kỳ trước, từ đó vượt qua khó khăn, thách thức.
Phấn đấu đưa Hà Giang là tỉnh có kinh tế xã hội phát triển khá trong khu vực miền núi phía Bắc.